Chiều ngày 4 tháng 2, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác đã đến thăm.
Chúc Tết Công an tỉnh Bến Tre nhân dịp mừng xuân Kỷ Hợi hai nghìn mười chín.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Bến Tre đã báo cáo Chủ tịch Quốc hội.
Những thành tích, kết quả đạt được trong thời gian vừa qua.
Như lực lượng công an các cấp trong tỉnh đã triển khai đồng bộ các biện pháp công tác giữ vững an ninh chính trị.
Tấn công trấn áp quyết liệt các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Tăng cường các giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phát biểu tại buổi thăm chúc Tết, Chủ tịch Quốc hội cho biết tình hình cả nước năm nay có nhiều điểm đáng mừng.
Kinh tế tăng trưởng hợp lý, an sinh xã hội, phúc lợi xã hội được bảo đảm, đời sống nhân dân nâng lên.
Tình hình chính trị ổn định, công tác xây dựng Đảng được Đảng ta tiếp tục thực hiện công cuộc chỉnh đốn.
Nhằm xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Đối với tỉnh Bến Tre đang từng bước vượt qua khó khăn.
Để trở thành tỉnh có sự phát triển và hướng đến sự phát triển bền vững.
Tôi rất mong là lực lượng công an tiếp tục là các đồng chí giữ vững cái trận địa an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, để cái đó là rất là quan trọng để cho tỉnh có thể là yên tâm lãnh đạo chỉ đạo phát triển kinh tế, rồi chỉ đạo giải quyết các vấn đề xã hội. Tôi mong rằng các đồng chí đoàn kết ý chí và hành động để rồi là làm tốt công tác tham mưu và thực hiện cái nhiệm vụ chính trị của mình, hoàn thành một cách xuất sắc.
Hiện nay tỉnh Bến Tre đang quan tâm tìm nguồn thu vững chắc.
Làm sao cho hạ tầng kinh tế xã hội căn bản được giải quyết.
Để nhân dân yên tâm làm ăn, ổn định cuộc sống.
Chăm lo chính sách cho người có công, an sinh xã hội cho người nghèo.
Chủ tịch Quốc hội rất vui mừng vì tất cả các phong trào đều có sự đóng góp.
Của lực lượng công an nhân dân tỉnh nhà.